Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên xét xử sơ thẩm.
Đối với cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai.
Và 11 bị cáo khác nguyên là lãnh đạo và cán bộ tỉnh Bình Thuận.
Trong đó thì có bị cáo Lương Văn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Do liên quan đến việc giúp công ty Tân Việt Phát được hưởng lợi số tiền hơn 45 tỷ đồng trái quy định.
Các bị cáo trong vụ án bị đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Ngọc Hai biết rõ quy định của pháp luật về căn cứ thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất.
Nhưng vẫn ban hành chủ trương giao ba lô đất thuộc quỹ đất hai bên đường DT 706B, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết.
Cho công ty Tân Việt Pháp vào năm 2017 nhưng áp dụng giá đất được phê duyệt năm 2013 trái quy định pháp luật.
trong vụ án các bị cáo đều
Các bị cáo đều biết rõ quy định của pháp luật về căn cứ thời điểm tính tiền sử dụng đất, tiền thuê đất nhưng vẫn thống nhất đề xuất.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận về việc giao ba lô đất cho công ty Tân Việt Phát.
Nhưng không xác định giá đất cụ thể tại thời điểm giao đất.
Cáo trạng xác định hành vi của các bị cáo gây thiệt hại cho nhà nước hơn 45 tỷ đồng, phạm vào tội vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trong đó bị cáo Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính, bị cáo Lương Văn Hải và các bị cáo khác có vai trò đồng phạm.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong 5 ngày.
Sau 2 ngày xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chạy điều chuyển giám đốc công an tỉnh An Giang đi nơi khác với giá 20 tỷ đồng.
Vào sáng ngày 10 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt đối với 5 bị cáo gồm Vũ Văn Quý trú tại tp Hcm.
13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chín năm tù về tội rửa tiền.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Quý là 22 năm tù.
Ngô Văn Trọng chú tại thành phố Đà Nẵng 10 năm tù.
Hoàng Thị Tâm trú tại thành phố Hà Nội 10 năm tù.
Đào Ngọc Cảnh trú tại thành phố Đà Nẵng 8 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và Trần Chí Mãnh, trú tại tỉnh An Giang, 11 năm tù về tội đưa hối lộ. Như đã thông tin, Mãnh mở công ty kinh doanh dầu nhớt phụ tùng xe máy các loại ở thành phố Châu Đốc. Mãnh lo sợ việc ông Đinh Văn Nơi, giám
Đường phố trên địa bàn. Lực lượng cảnh sát giao thông duy trì thường xuyên ra quân xử lý thì tình trạng thanh thiếu niên hạn chế cái việc tụ tập để rú ga nẹt bô gây mất trật tự an toàn giao thông trong nội thành. Để ngăn chặn tình trạng này, bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Lực lượng công an đẩy mạnh công tác tuyên truyền, yêu cầu gia đình, phụ huynh viết cam kết.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, cam đoan không giao xe cho người chưa đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông, không sử dụng xe độ, xe tự chế tụ tập.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối với Trần Văn Trương, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào chiều ngày 29 tháng 4, trong lúc nhậu giữa Trương và anh Nguyễn Văn Phương.
Trú tại huyện Định Quán phát sinh mâu thuẫn. Anh Phương đã dùng tay đấm vào mắt của Trương.
Thì bị Trương dùng dao nhọn đang bổ trái cây đâm một nhát trúng ngực trái khiến anh Phương tử vong.
Sau khi gây án, Trương đã bỏ trốn khỏi hiện trường thì bị công an huyện Định Quán tổ chức.
Truy xét bắt giữ, bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai thụ lý theo quy định.
Dùng ly bia đánh bạn nhậu gây thương tích 11%, Lâm Trọng Hiếu trú tại thành phố Vĩnh Long.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long tuyên án 2 năm tù nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào tối ngày 9 tháng 9 năm 2022, sau khi nhậu, Hiếu cùng với nhóm bạn.
Đến quán bia Club 139. Một lúc sau, Nguyễn Tấn Đạt trú tại huyện Long Hồ cũng đến quán.
Và đi đến bàn của Hiếu để gặp bạn và lấy ly bia trên bàn.
Để mời mọi người trong bàn thì bất ngờ bị Hiếu cầm ly bia đánh vào trán gây thương tích 11%.
Tại phiên tòa, Hiếu khai nhận giữa Hiếu và Đạt không quen biết.
Nguyên nhân Hiếu gây thương tích cho Đạt là do lúc nhậu Đạt nhiều lần qua bàn Hiếu mời bia.
Nhưng không đem theo bia mà còn nhiều lần lấy bia trên bàn của Hiếu để mời các bàn khác.